Tại Thừa Thiên Huế, ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và mưa lớn đã gây thiệt hại khoảng 15 tỷ đồng, hai người chết và hai người bị thương.
Các ban ngành trong tỉnh đang tập trung khắc phục hậu quả để sớm ổn định cuộc sống của người dân.
Cụ thể, toàn tỉnh có 6 căn nhà và quán kinh doanh bị sập, 334 nhà bị tốc mái, các tuyến đường dẫn về huyện Phong Điền, Quảng Điền bị ngập sâu.
Giao thông bị chia cắt nhiều nơi, 2.000 hecta sắn, 98 hecta hoa màu bị ngập, hư hỏng, 130 hecta nuôi hạ chiều bị vỡ.
Ba vạn cá giống ở huyện Phú Vang bị trôi, nhiều cột điện trung và hạ thế, cột anten bị gãy đổ, nhiều đoạn bờ sông, bờ biển tiếp tục bị sạt lở.
Mưa lớn và lốc xoáy cũng làm hàng trăm cây xanh ngã đổ. Hiện các huyện, thị xã trong tỉnh đang khẩn trương khắc phục thiệt hại. Ở Phú Vang thì lãnh đạo Phú Vang và cũng như là các đoàn thể cũng đã thăm những người mất tích, người bị chết và đã cứu vớt có một trường hợp bị mất tích và sau đó.
Tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo các địa phương khẩn trương khắc phục nhanh hậu quả thiệt hại do áp thấp nhiệt đới và mưa lớn đã gây ra trước đó.
Đồng thời tổ chức kiểm tra chợ, kho tàng, nhà xưởng, công sở, di tích văn hóa, chằng chống nhà cửa, chặt tỉa cành cây, bảo đảm an toàn giao thông, an toàn lưới điện, thông tin liên lạc.
thực hiện chỉ đạo của thủ tướng chính phủ tại hội nghị trực tuyến vào chiều ngày mười sáu tháng mười
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh đã có cái công điện số 09 để mà triển khai chỉ đạo cho các ngành, các địa phương khẩn trương cái công tác chỉ đạo vừa là khắc phục hậu quả của cái áp thấp nhiệt đới.
Đồng thời khẩn trương triển khai đối phó với cơn bão số 7 và kèm theo mưa có thể xảy ra.
Ưu tiên thứ nhất là đã phải đặt lên vấn đề ban đầu là an toàn về người và tài sản đối với nhân dân, không để xảy ra là để người bị chết và mất tích.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã chỉ đạo các công ty thủy điện trên địa bàn chủ động tăng cường phát điện để tăng dung tích phòng lũ an toàn trong những ngày tới.